Ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương, Tổ chức Y tế Thế giới dự báo châu Âu sẽ đối mặt mùa đông thách thức trong bối cảnh số ca COVID-19 tăng cao.
WHO cho rằng số ca tử vong do COVID-19 tại châu Âu có thể lên tới 2,2 triệu người tính đến ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Nghĩa là tăng thêm 700.000 người nữa nếu không kiểm soát được xu hướng gia tăng ca nhiễm hiện nay.
Trước tình hình nghiêm trọng, một số nước như Hy Lạp, Pháp và Đức đang tiến tới yêu cầu người dân tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ ba.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cảnh báo nước này chưa nỗ lực hết mình để ngăn làn sóng đại dịch thứ tư đang vô cùng trầm trọng.
Giường bệnh trong các khoa chăm sóc tích cực nhanh chóng kín bệnh nhân.
Tỷ lệ nhiễm hàng tuần ở mức cao nhất từ trước tới nay là 399,9 ca nhiễm mới trên 100.000 người.
Buộc một số khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất ở Đức phải phong tỏa.
Quân đội Đức dự kiến bắt buộc binh lính tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Theo phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Đức, trong bối cảnh quân đội sắp triển khai binh sĩ giúp chính quyền địa phương.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng và xét nghiệm khi tỷ lệ lây nhiễm dự kiến tăng vọt những tuần tới.
Bộ Ngoại giao Mỹ khuyến cáo người dân không đến Đức hoặc Đan Mạch do số ca nCoV tăng cao.
Người Đức đang tranh luận gay gắt rằng liệu có nên tái phong tỏa và bắt buộc mọi công dân phải tiêm chủng như Áo hay không.
Áo đã đóng cửa các cửa hàng, nhà hàng, chợ, lễ hội từ hôm 22 tháng 11.
Đây là những biện pháp hạn chế mạnh nhất tại Tây Âu trong nhiều tháng.
Trong khi đó, giám đốc phụ trách khu vực châu Âu của WHO kêu gọi châu Âu thực hiện kết hợp các biện pháp tiêm chủng.
Giãn cách xã hội, đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch toàn cầu do tỷ lệ bao phủ vaccine chậm tại một số quốc gia.
Biến chủng trội Delta dễ lây nhiễm, thời tiết lạnh hơn khiến người dân lui tới các khu vực trong nhà nhiều hơn và nhiều quốc gia nới lỏng lệnh hạn chế.
Người dân các nước thuộc Liên minh châu Âu EU đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm giữa các nước khác nhau với mức thấp nhất ở các quốc gia Đông Âu.
Chỉ 24,2% người dân Bulgaria đã tiêm đầy đủ, trong khi ở Bồ Đào Nha là 86.
Theo dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới, số ca tử vong vì COVID-19 ở châu Âu tuần trước đã tăng lên gần 4.200.
200 ca một ngày, gấp đôi so với hồi cuối tháng 9.
Thời gian qua, mặc dù ra sức nỗ lực khuyến khích người dân tiêm chủng.
Nhưng các nước châu Âu thừa nhận đã không thành công và buộc phải đưa ra hình thức xử lý.
Những người bài xích vaccine sẽ bị siết hạn chế.
Khi mùa đông đến gần và số ca COVID-19 tăng nhanh trở lại khắp châu Âu.
Một số nước bắt đầu áp dụng những lệnh hạn chế chuyên biệt chỉ nhắm vào bộ phận dân số vẫn đang từ chối vaccine.
Giới chuyên gia y tế nhận định nhóm người này là tác nhân thúc đẩy làn sóng dịch mới xuất hiện.
Xóa tan kỳ vọng hồi phục kinh tế xã hội và đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe cộng đồng vào nguy cơ vỡ trận.
Áo là nước mới nhất áp dụng biện pháp trừng phạt những người không tiêm chủng.
Sau nhiều lần thuyết phục bất thành, chính phủ Áo quyết định cấm người trên 12 tuổi chưa tiêm vaccine ra khỏi nhà.
Trừ mục đích thiết yếu gồm đi học, đi làm, mua nhu yếu phẩm và chăm sóc y tế.
Theo Thủ tướng Alexander Schallenberg, nước này đang làm đúng trách nhiệm bởi nhiệm vụ của chính phủ là bảo vệ nhân dân Áo.
Ông giải thích rằng ông buộc phải hành động khi cơ số nCoV của Áo đã tăng tới 134% trong 2 tuần qua.
Nhiều nước châu Âu cũng chọn hướng đi tương tự, siết chặt kiểm soát dịch tễ đối với người không tiêm vaccine.
Và buộc họ thay đổi quan điểm nếu muốn cuộc sống bình thường trở lại như mọi người.
Giới chức châu Âu cho rằng hành động mạnh tay là quyết định cần thiết để ngăn chặn kịch bản xấu nhất.
Tổ chức Y tế Thế giới tuần qua đánh giá châu Âu tiếp tục trở thành tâm dịch của thế giới.
Các nhà khoa học cảnh báo khoảng nửa triệu người ở châu lục này có nguy cơ tử vong vì COVID-19 trong vài tháng tới.
Nếu xu hướng hiện nay không kìm hãm được.
Trong đầu tuần tháng này, châu Âu đã ghi nhận số ca tử vong tăng 10% và số ca nhiễm mới tăng 7% so với tuần cuối tháng 10.
Phần lớn bệnh nhân nhập viện và tử vong ở các nước Đông Âu, nơi tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Nhưng làn sóng lây nhiễm đe dọa đà phục hồi kinh tế và đợt nghỉ lễ Giáng sinh của cả châu lục.
Kế hoạch bình thường hóa kinh tế xã hội của các nước được xây dựng trên nền móng chiến dịch tiêm chủng toàn dân.
Tuy nhiên, làn sóng bài vaccine đẩy ý tưởng này đến bờ vực thất bại vì virus còn đường lây nhiễm.
Thậm chí có nguy cơ xuất hiện những biến chủng mới khó kiểm soát hơn.
Giáo sư Eva Scherhammer thuộc Đại học E. Wiener cho biết, những quy định hạn chế mới tại Áo.
Nhằm hạn chế đáng kể tiếp xúc giữa người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.
Trong cuộc họp online hàng tuần, một nhóm các nhà dịch tễ học ở phía đông Bắc Mỹ.
Sôi nổi thảo luận về những gợi ý mới nhất liên quan đến các biến thể COVID-19 mới được báo cáo trên khắp thế giới.
Nếu trước kia họ nói về gamma, sau đó là alpha, thì hiện giờ chỉ tập trung đến delta.
Được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào tháng 12 năm 2020, biến thể Delta của SARS-CoV-2.
Đã trở nên phổ biến đến mức có thể dễ dàng cho rằng sự tiến hóa nhanh chóng.
Của virus giờ đây dường như chỉ dậm chân tại chỗ ở một biến thể, đó là Delta.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, 99,5% tất cả các trình tự gen COVID-19 được báo cáo cho cơ sở dữ liệu công khai hiện là Delta.
Trong khi các chủng mới tiếp tục xuất hiện, chẳng hạn như AI.4.2 hoặc biến thể Delta Plus ở Anh.
Các biến thể mà các nhà khoa học ước tính có khả năng lây truyền cao hơn 10 đến 15.
Mặc dù chưa có dữ liệu chính xác, chúng gần như giống hệt với biến thể Delta, chỉ khác một số đột biến nhỏ.
Nhà dịch tễ học Hanek đã coi các biến thể này là đời cháu của Delta.
Mặc dù vậy, lý do mà Hanek cùng các đồng nghiệp vẫn quét các cơ sở dữ liệu như Pangolin và Nextstrain mỗi tuần.
Và mục đích của các cuộc gọi Zoom thường xuyên của họ là để thử và dự đoán điều gì có thể xảy ra tiếp theo.
Delta có thực sự là trò chơi kết thúc của COVID-19 hay có điều gì đó đáng ngại hơn đang xuất hiện trong tương lai?
Đó là một câu hỏi mà không ai hoàn toàn chắc chắn về câu trả lời.
Một khả năng là sau bước nhảy đột ngột ban đầu trong trình tự di truyền của coronavirus tạo ra alpha đầu tiên.
Sau đó là Delta, SARS-CoV-2, giờ đây sẽ đột biến từ từ và ổn định, có thể vượt ra ngoài tầm với của các vaccine hiện tại.
Nhưng điều này sẽ diễn ra trong nhiều năm tới.
Trong khi các nhà khoa học đang nỗ lực chỉ ra rằng các dự đoán của họ hầu hết chỉ là suy đoán đã được thông báo.
Một số lại cho rằng đây là kết quả có khả năng xảy ra nhất.
Kiểu tiến hóa mà chúng ta sẽ thấy giống với cái mà chúng ta gọi là sự trôi giạt kháng nguyên.
Nơi virus dần dần tiến hóa để thoát khỏi hệ thống miễn dịch.
Đối với bệnh cúm và các loại coronavirus khác mà chúng ta đã biết khá rõ.
Phải mất khoảng 10 năm để virus tích lũy đủ các thay đổi để kháng thể trong máu không nhận ra được.
Nhưng nếu chủng mới là sự xuất hiện đột ngột của một chủng hoàn toàn mới.
Có khả năng lây truyền mới hoặc có các đặc tính né tránh miễn dịch có thể thay đổi trò chơi.
Giáo sư vi sinh lâm sàng Ravi Gupta thuộc Đại học Cambridge nước Anh gọi những chủng này là siêu biến thể.
Ông cho rằng chắc chắn 80% một chủng khác sẽ xuất hiện, chỉ có điều là vào khi nào.
Ông cũng cho biết chúng ta đang có một đại dịch Delta vào lúc này.
Thể Delta Plus mới tương đối phức tạp, có hai đột biến từ chủng Delta.
Ông không nghĩ là chúng đáng lo ngại và có thể lây lan mạnh ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, không thể tránh khỏi rằng sẽ có một biến thể quan trọng khác trong 2 năm tới.
Và nó sẽ cạnh tranh với Delta cũng như có thể vượt xa Delta.
Liệu chúng ta có phải chứng kiến một siêu biến thể khác hay không?
Trong nửa cuối năm 2020, các nhà dịch tễ học bắt đầu quan sát thấy các dấu hiệu của một hiện tượng liên quan.
Được gọi là tái tổ hợp virus.
Trong đó, các phiên bản khác nhau của SARS-CoV-2 trao đổi các đột biến và kết hợp để tạo thành một chủng hoàn toàn mới.
Rất may, giáo sư Gupta cho biết sự tái tổ hợp dường như không phổ biến.
Tuy nhiên, nó vẫn là một nguồn khả thi của một siêu biến thể mới.
Đặc biệt là ở những nơi trên thế giới có tỷ lệ lớn dân số vẫn chưa được tiêm chủng.
Và các chủng virus có thể lưu hành tự do.
Giáo sư Gupta lý giải đây là một khả năng rất thực tế.
Bởi lẽ Delta đang là virus chủ chốt áp đảo, điều này đã trở nên ít xảy ra hơn.
Nhưng có những vùng đất rộng lớn trên hành tinh mà không thể lấy mẫu.
Và không biết chuyện gì đang xảy ra tại những nơi đó.
Ngoài ra, một loạt các đột biến lớn dẫn đến một phiên bản Delta được nâng cấp mạnh mẽ.
Hoặc một biến thể nào đó rất khác.
Người ta cho rằng vẫn còn phạm vi đáng kể để điều này xảy ra.
Giáo sư phân tử học Don Schreiber tại Viện Khoa học.
Weizmann, Israel cho biết, trong khi các biến thể gần đây là phiên bản của Delta.
Virus có tiềm năng phát triển rất lớn trong tương lai.
Các đột biến phức tạp hơn có thể phát triển với các đột biến đồng thời ở nhiều vị trí.
Điều này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn.
Theo giáo sư Gupta, còn có một nguy cơ nữa dẫn đến một siêu biến thể là tỷ lệ lây nhiễm cao.
Liên tục giữa các cá thể đã được tiêm chủng ở một số quốc gia, chẳng hạn như nước Anh.
Càng có nhiều ca nhiễm trùng mỗi ngày thì càng có nhiều khả năng có ai đó ngoài kia.
Một bệnh nhân X bị nhiễm bệnh và tế bào T của họ không đủ mạnh để loại bỏ nhiễm trùng.
Vì chúng bị ức chế miễn dịch. Vì vậy, họ sẽ bị nhiễm trùng trong một số ngày.
Chúng có một số kháng thể đánh gục chúng vì chúng đã có phản ứng một phần với vaccine.
Và virus học cách trốn tránh chúng, sau đó sẽ tràn ra ngoài.
Các nhà dịch tễ học hiện đang cố gắng mô hình hóa một siêu biến thể mới có thể trông như thế nào.
Cho đến nay, những biến đổi chính trong virus đã giúp tăng khả năng lây truyền của nó.
Theo giải thích của giáo sư Hanek.
Một trong những lý do tại sao biến thể Delta lại có thể lây lan mạnh và nhanh đến vậy.
Là bởi vì nó phát triển cực kỳ nhanh chóng bên trong các tế bào của con người.
Trước khi hệ thống miễn dịch bắt đầu hoạt động.
Kết quả là những người bị nhiễm Delta mang số hạt virus trong mũi của họ nhiều hơn khoảng 1.200 lần.
So với chủng SARS cov hai ban đầu và xuất hiện các triệu chứng sớm hơn từ 2 đến 3 ngày.
Đây là kết quả của quá trình chọn lọc tự nhiên.
Các bản sao khác nhau của virus luôn được tạo ra.
Nhưng những bản sao tồn tại và trở nên thống trị hơn.
Là những bản sao có khả năng lây nhiễm sang người mới cao hơn.
Tuy nhiên, ở các quốc gia có tỷ lệ dân số không được tiêm chủng đang giảm dần.
Điều này có thể bắt đầu thay đổi.
Các chủng virus mới có thể vượt qua các kháng thể có khả năng trở nên ưu thế hơn.
Khiến cho siêu biến thể tiếp theo có nhiều khả năng có thể né tránh ít nhất một số phần của phản ứng miễn dịch.
Tuy nhiên, vaccine COVID-19 được thiết kế với mục đích hướng tới sự tiến hóa của virus.
Do đó, các nhà dịch tế học kỳ vọng rằng khó có siêu biến thể mới nào.
Khiến vaccine trở nên hoàn toàn vô dụng.
Do vậy, sẽ rất khó dẫn đến các đợt bùng phát nghiêm trọng lớn, chẳng hạn như trong 2 năm qua.
Bên cạnh đó, có một thế hệ thứ hai của vaccine COVID-19 đã được phát triển.
Nhà phát triển vaccine Novavax đang hy vọng sẽ nhận được sự chấp thuận theo quy định.
Cho các mũi tiêm mới của mình trong vài tháng tới.
Trong khi nhiều loại vaccine ngừa COVID-19 khác dự kiến sẽ được tung ra thị trường từ nay đến năm 2023.
Các nền tảng vaccine này đều đang thực hiện các bước của riêng mình.
Để chống lại các biến thể corona.
Virus tiềm năng trong tương lai.
Nhưng các nhà dịch tễ học cho rằng chỉ dựa vào vaccine thôi là không đủ.
Theo giáo sư Gupta, ngay cả khi con người cố gắng tìm cách sống chung với Covid.
Thì vẫn cần có một số biện pháp hạn chế sự lây lan của virus.
Và giảm số lượng cơ hội để nó đột biến.
Giáo sư Gupta đưa ra lời khuyên.
Nếu bạn nhìn vào các biến thể hiện nay, bạn có thể thấy rằng chúng đều xuất hiện.
Ở các quốc gia có tỷ lệ lây truyền rất cao, không được kiểm soát.
Như Ấn Độ, Vương quốc Anh hay Brazil.
Có một lý do.
Tại sao chúng ta không nghe nói về một biến thể của Singapore hay Hàn Quốc?
Do vậy, chúng ta không nên lang thang ở những nơi đông người.
Trong các tòa nhà mà không đeo khẩu trang, mặc dù điều đó là khó thực hiện với nhiều người.